Thưa quý vị, hàng năm lũ lụt đã gây ra không ít những tổn thất nặng nề, những thiệt hại về vật chất.
Và cả những thiệt hại không thể bù đắp được về tính mạng con người, khiến cho không ít gia đình khủng hoảng, suy sụp.
Để đối phó với tình trạng này, bên cạnh việc theo dõi chặt chẽ diễn biến thời tiết để chủ động các biện pháp ứng phó.
Thì các giải pháp công nghệ mới trong thi công nhà ở cũng giúp người dân vùng lũ khắc phục hậu quả do thiên tai gây ra cũng cần được tính đến.
Chúng tôi sẽ giới thiệu tới quý vị và các bạn một giải pháp rất độc đáo, đó là nhà đa năng bán di động chống lũ của tác giả Nguyễn Ích Thắng đến từ Hà Nội.
Những trận ngập lụt kinh hoàng, những ngôi nhà ngập trong biển nước, những ánh mắt thất thần của người dân khi phải leo lên nóc nhà tránh lũ.
Và còn nhiều hình ảnh thương tâm khác.
Đã thôi thúc anh Nguyễn Ích Thắng nghiên cứu ra giải pháp công nghệ là nhà đa năng bán di động giúp bà con tránh lũ.
Tiêu chí thứ nhất là bảo quản được tính mạng con người và tài sản.
Thứ hai là ứng phó nhanh, tự động cái nhà đấy sẽ tự động ứng phó.
Khi mà bất chợt khi lũ lụt dâng lên nhanh.
Anh Thắng chia sẻ, giải pháp này được hoàn thành vào năm 2015.
Khi anh vẫn còn là sinh viên của trường Đại học Xây dựng Hà Nội.
Dù nhận được giải nhất cuộc thi ý tưởng sáng tạo ngôi nhà đa mục tiêu ứng phó với biến đổi khí hậu.
Do Bộ Tài nguyên và Môi trường tổ chức, nhưng anh Thắng cho biết.
Nghiên cứu này mới chỉ đạt yêu cầu về mặt ý tưởng.
Còn mặt thiết kế, bố cục và kỹ thuật thì vẫn tồn tại nhiều hạn chế.
Sau nhiều năm trăn trở, anh Thắng đã tìm ra giải pháp mới để hoàn thiện cho kết quả nghiên cứu của mình.
Ban đầu là cái nhà chỉ có hai phần thôi.
Một phần nổi là cái phần di động và cái phần cố định.
Là cái phần chìm, tức là khi ngập thì sẽ chìm.
Thì khi tôi thấy là nó có nhược điểm rất lớn là bị không ổn định về kết cấu.
Có nghĩa là khi mà gặp nước chảy xiết mạnh thì nó sẽ rất dễ bị phá hủy kết cấu.
Tôi mới nghĩ ra cái phương án nữa là tăng thêm một cái phần nữa, phần cố định.
Thì ngôi nhà sẽ được chia làm 3 phần và hai phần cố định.
Một phần nổi sẽ ở giữa.
Nó sẽ kết cấu cực kỳ ổn định hơn.
Tránh được cả điều kiện về lũ quét và gió to.
Ngoài ra, ngôi nhà còn được anh tích hợp thêm nhiều chức năng tiện dụng khác như két đựng nước mưa.
Các khay trồng rau để hỗ trợ bà con bảo đảm cuộc sống trong những ngày bão lũ chẳng may kéo dài.
Về rau sạch cũng xử lý luôn được khi có hệ thống giàn tự động ở trong đấy.
Ngoài ra một yếu tố nhỏ nữa là yếu tố bảo.
Đảm bảo được cho vật nuôi không bị chết.
Đó là cái phao bật ra khi mà lên cao.
Với ưu điểm có thể xây dựng ở nhiều địa hình với mức chi phí hoàn thiện chỉ vào khoảng 60 80 triệu đồng.
Sản phẩm đã được Sở Tài nguyên Môi trường thành phố Hà Nội đặt hàng làm phiên bản mô hình.
Để mang đi kêu gọi nguồn vốn đầu tư nước ngoài để triển khai trong môi trường thật.
Hiện tại chỉ mới dừng ở mô.
Ở mức độ là một cái dự án mô hình ở trong sở dựng lên.
Và cái thứ hai là cái phần thân của ngôi nhà đấy đã được làm ở quê tôi.
Làm thật bằng tre và đã được đưa xuống nước thử thử nghiệm rồi.
Đấy là chỉ dừng mức độ đấy thôi.
Mặc dù sản phẩm vẫn chưa kêu gọi được nguồn tài trợ để có thể ứng dụng triển khai.
Nhưng anh Thắng cho biết vẫn kiên trì tìm mọi cách để ý tưởng của mình.
Có thể được đưa vào thực tế.
Bởi theo anh, đây không chỉ là trách nhiệm với đứa con tinh thần của chính bản thân.
Mà còn là tấm lòng của anh đối với người dân vùng lũ.